Liên quan đến hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Dương cho biết vừa bắt giữ hai mẹ con về hành vi trên.
Vào ngày 23 tháng 4, các trinh sát lần lượt bắt giữ Nguyễn Văn Hưng, Nguyễn Thái Thanh Du, Phan Thị Thủy Tiên và Phan Thị Thu Thủy là mẹ của Tiên.
Theo khai nhận của nhóm này, Tiên chính là đầu nậu phân phối ma túy cho các con nghiện.
Ngoài ra Tiên còn đưa ma túy cho bà Thủy cất giấu. Hưng và Du là con nghiện nhiều lần mua ma túy của Tiên.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của nhóm người này, cơ quan công an đã thu giữ hàng trăm bịch ni lông bên trong có chứa ma túy đá.
Gần 800 viên thuốc lắc với tổng trọng lượng là hơn 1,3 kg ma túy, trong đó số lượng lớn thu giữ được tại nơi ở của Tiên và Thủy.
Ngoài ra, cơ quan công an còn thu giữ hơn 300 triệu tiền mặt và nhiều tăng vật khác.
Hiện cơ quan điều tra đã ra quyết định tạm giữ cả bốn người trên để tiếp tục mở rộng điều tra.